Trung học phổ thông trên địa bàn. Tại cơ quan công an, đối tượng thực hiện vụ cướp trên cho biết do thiếu tiền để trả nợ nên đã nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản. Đối tượng đã mặc áo khoác, đeo khẩu trang và dùng băng keo dán che biển số xe rồi điều khiển xe máy đến một tiệm vàng trong chợ Sara thuộc xã Hàm Đức, giả vờ hỏi mua hai chiếc nhẫn vàng trị giá gần 6 triệu đồng. Lợi dụng chủ tiệm vàng sơ hở và là người lớn tuổi, đối tượng đã cướp giật hai chiếc nhẫn rồi lên xe tẩu thoát. Sau đó đến một tiệm vàng khác bán được 5.380.000 đồng để trả nợ và.
Năm đối tượng lợi dụng sơ hở của các doanh nghiệp, hộ kinh doanh, cá nhân rồi liên hệ làm việc, đe dọa sẽ viết bài nếu như không đưa tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng này gồm Hoàng Văn Hữu, Đào Văn Thể, Vũ Hoàng Bình, Đỗ Mạnh Dũng và Đào Đình Luyện.
Cùng chú tại tỉnh Thái Nguyên.

Các đối tượng dùng thủ đoạn đeo bám các du khách hoặc công dân vùng sâu vùng xa, người dân tộc thiểu số chưa nắm vững các quy định về xuất nhập cảnh để dụ dỗ, hứa hẹn làm giấy tờ nhanh, thủ tục đơn giản để trục lợi cá nhân.
Bên cạnh đó, cũng xuất hiện tình trạng các cò du lịch nhận đưa các đoàn khách lẻ, khách dù đi qua cửa khẩu sang Trung Quốc không theo tour, tuyến.
Đầu năm 2023, ngay khi cửa khẩu du lịch quốc tế Lào Cai Hà Khẩu được hoạt động trở lại sau thời gian dịch COVID-19.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai đã phối hợp cùng Sở Du lịch tỉnh tổ chức thành công buổi tọa đàm cùng các công ty du lịch, lữ hành trên địa bàn nhằm thảo luận, đồng thời ký cam kết trong công tác đảm bảo an ninh an toàn trong lĩnh vực du lịch.
Phòng An ninh Đối ngoại đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo Công an tỉnh ban hành các kế hoạch về công tác bảo đảm an ninh trật tự trên lĩnh vực du lịch.
Thường xuyên phối hợp với các cơ quan ban ngành, đơn vị công an cấp huyện, thị xã, thành phố nắm tình hình và thu thập thông tin tài liệu, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thời gian tới, lực lượng an ninh đối ngoại sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền sâu rộng đến Hiệp hội Du lịch tỉnh Lào Cai, đến các công ty lữ hành du lịch và toàn thể quần chúng nhân dân nắm được.
Hai là phối hợp chặt chẽ với các đơn vị thuộc công an tỉnh, kiên quyết xử lý các hành vi liên quan đến hiện tượng cò du lịch trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng đã tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn, đồng thời kiểm tra, xử lý các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch, lữ hành và khách sạn trên địa bàn không chấp hành đúng quy định.
Và chúng tôi hy vọng rằng khi triển khai quy chế phối hợp giữa Sở Du lịch và Công an tỉnh thì những cái biện pháp triển khai những biện pháp đồng bộ như vậy thì sẽ giảm thiểu đến mức thấp nhất, thậm chí là.
Chấm dứt cái tình trạng cò khách cũng như là lôi kéo khách du lịch trái các quy định, đưa du lịch trở lại hoạt động thật sự là lành mạnh.
Thời gian tới, Công an tỉnh Lào Cai sẽ tiếp tục rà soát, kiểm tra, quyết liệt xử lý tình trạng cò khách du lịch nhằm đảm bảo an ninh trật tự, tạo ra môi trường kinh doanh lành mạnh và giữ gìn hình ảnh du lịch Lào Cai luôn tươi đẹp trong lòng du khách.